Các bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng và mong các đồng chí tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, đạt nhiều thành tích hơn nữa, trở thành những tấm gương sáng trong phong trào thi đua yêu nước, góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Dịp này, Chủ tịch Quốc hội cũng đã dự buổi trao tặng nhà tình nghĩa cho 20 gia đình chính sách và trao.
Suất học bổng cho trẻ em nghèo vượt khó của tỉnh Quảng Nam. Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi gặp mặt thương binh, thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng tiêu biểu trong Công an Nhân dân nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2020 và hướng tới kỷ niệm 75 năm Ngày truyền thống Công an Nhân dân, 15 năm Ngày Hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Dự buổi gặp mặt còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện Ban Giám đốc Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và gần 400 đại biểu, thương binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng tiêu biểu trong Công an Nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, trải qua các cuộc kháng chiến, chiến tranh bảo vệ Tổ quốc, lực lượng Công an Nhân dân có hơn 14.000 liệt sĩ, hơn 5.000 thương binh, bệnh binh, hàng chục nghìn người có công với cách mạng. Từ năm
Năm 2016 đến nay, lực lượng công an có 46 đồng chí hy sinh, 1.301 đồng chí bị thương, hơn 300 đồng chí bị phơi nhiễm HIV trong khi thi hành công vụ.
Trong những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy, lãnh đạo công an các cấp luôn luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Bộ Công an luôn là một trong những đơn vị dẫn đầu trong thực hiện chính sách với người có công.
Nhiều hành động thiết thực, nghĩa cử cao đẹp được tổ chức như phong trào đền ơn đáp nghĩa, xây dựng nhà tình nghĩa, nhận phụng dưỡng các bà mẹ Việt Nam anh hùng, nhận chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, lập và tặng sổ tiết kiệm tình nghĩa, đã tuyển dụng được 443 trường hợp là con liệt sĩ thương binh vào công tác trong lực lượng công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những nỗ lực cố gắng, thành tích, chiến công của các đồng chí thương binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng trong Công an nhân dân, đồng thời ghi nhận, đánh giá cao kết quả hoạt động đền ơn đáp nghĩa của công an các đơn vị địa phương thời gian qua.
Quên thân vì dân phục vụ là những nhân tố quan trọng trong xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh. Tôi rất trân trọng và khâm phục tinh thần cách mạng, ý chí quyết tâm của các đồng chí thương binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng trong công an nhân dân. Hôm nay, Đảng ủy Công an Trung ương đã nói giảm nghèo trong lực lượng công an nhân dân, nay là quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị lực lượng công an nhân dân phải đặc biệt quan tâm đến công tác người có công với cách mạng, trong đó quán triệt sâu sắc lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Đây là quỹ xã hội từ thiện thương binh, bệnh binh, gia đình quân nhân và gia đình liệt sĩ là những người có công với Tổ quốc, với nhân dân. Cho nên bổn phận của chúng ta là phải biết ơn, phải thương yêu và giúp đỡ họ. Xác định công tác chăm sóc thương binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng là vinh dự, là trách nhiệm, đạo lý của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, của các cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp và mỗi cán bộ chiến sĩ công an quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, xứng đáng với những cống hiến hy sinh của các thế hệ cha anh, với sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước và nhân dân. Hôm nay, Đảng ủy Công an Trung ương Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị chức năng tiếp tục rà soát, đề xuất bổ sung, hoàn thiện các chính sách ưu đãi đối với người có công với cách mạng, tạo mọi điều kiện thuận lợi để các đồng chí thương binh, thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng. Bộ Công an đã ban hành nhiều quy định chính sách đối với thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng. bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng, tăng cường điều kiện, phương tiện, đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ thực thi công vụ, không để bị thương, không để bị hy sinh. Đặc biệt đã ban hành chỉ thị số 01 ngày 31 tháng 1 năm 2012 về tiếp tục tăng cường công tác chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, Bên cạnh đó, cần tăng cường giáo dục truyền thống, nhất là đối với thế hệ trẻ, từ đó khơi dậy tinh thần yêu nước, lòng biết ơn đối với người có công với cách mạng, nâng cao ý thức chủ động, tích cực tham gia hoạt động đền ơn đáp nghĩa. người có công với cách mạng và hoạt động đền ơn đáp nghĩa trong công an nhân dân. Từ năm 2006, Bộ Công an đã thành lập Quỹ phòng chống. Các cơ quan báo chí, truyền hình trong Công an Nhân dân cần đẩy mạnh tuyên truyền chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước và các hoạt động chăm lo đời sống người có công với cách mạng trong Công an Nhân dân. Xin trân trọng cảm ơn. Những hy sinh tổn thất cùng với những chiến công thành tích đó là cội nguồn sức mạnh bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, góp phần vào thắng lợi vĩ đại của thương binh, Thông tin kịp thời về những gương dũng cảm, hy sinh trong đấu tranh phòng chống tội phạm, những gương điển hình tiên tiến là thương binh, thân nhân liệt sĩ trong học tập, công tác, chiến đấu, cũng như các tổ chức cá nhân tiêu biểu trong công tác đền ơn đáp nghĩa. thân nhân, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng tiêu biểu đại diện cho hơn 5.000 thương binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng đang công tác trong công an nhân dân. Trước khi diễn ra chương trình gặp mặt thương binh, thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng tiêu biểu trong Công an Nhân dân, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an do Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ,